Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, vào tối ngày hôm qua 30 tháng 10, tại sảnh trung cư thuộc khu đô thị Tân Tây Đô, xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Một nhóm 5 đến 6 người đã xông vào sảnh trung cư tấn công người dân với hung khí. Vụ việc đã được camera an ninh trong tòa nhà ghi lại.
Theo thông tin ban đầu, người bị đánh là một cư dân của khu đô thị Tân Tây Đô.
Nạn nhân cho biết vào tối ngày 29 tháng 10 có đi làm về muộn và để tạm xe ở khu vực vườn hoa.
Đến tối ngày 30 tháng 10, nạn nhân xuống lấy xe vào thì có một người không rõ lai lịch đến nói ở đây không được đỗ xe.
Khi nạn nhân lấy điện thoại ra quay người này lại thì bất ngờ các đối tượng cầm theo tuyếp sắt đến tấn công anh.
Vào sáng nay, công an huyện Đan Phượng đã đến hiện trường và lập hồ sơ điều tra vụ việc.